Nhân kỷ niệm một năm ngày mất của nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo, nhà xuất bản Văn học có buổi ra mắt bộ sách Nguyễn Trọng Tạo tuyển tập.
Đồng thời triển lãm ảnh chân dung Nguyễn Trọng Tạo của nhiếp ảnh gia Nguyễn Đình Toán được tổ chức tại Hà Nội.
Bộ sách Nguyễn Trọng Tạo tuyển tập lần này gồm 3 tập được in bìa cứng, trong đó tập 1 là thơ và nhạc, tập 2 là văn xuôi, tập 3 với tựa đề Nhịp đồng dao.
Những bài viết về Nguyễn Trọng Tạo. Cũng tại chương trình, người xem còn được thưởng lãm ảnh chân dung Nguyễn Trọng Tạo của nhà nhiếp ảnh Nguyễn Đình Toán.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo đã xuất bản hơn 20 đầu sách gồm thơ, văn xuôi, phê bình, tiểu luận và nhận được nhiều giải thưởng.
Đặc biệt là Giải thưởng Nhà nước về văn học nghệ thuật năm 2012 cho tập thơ Đồng dao cho người lớn và trường ca Con đường của những vì sao.
Bên cạnh đó, ông còn được nhớ tới với nhiều ca khúc nổi tiếng như Làng quan họ quê tôi, phổ thơ Nguyễn Phan Hách, khúc hát sông quê phổ thơ Lê Huy Mậu.